Tình trạng sạt lở bờ sông Thao thuộc địa phận khu 8, xã Xuân Quang, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Diễn ra từ năm 2017 đến nay, làm ảnh hưởng đến đời sống của 50 hộ dân trong khu vực.
Mặc dù Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Thọ đã tiến hành đổ đá kè khẩn cấp.
Song hiện tượng sạt lở đất vẫn tiếp tục diễn ra, ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Theo quan sát của phóng viên, hiện nay cả một đoạn đường dài gần trăm mét mới được đắp đất.
Lại xuất hiện nhiều vết nứt ngang dọc, thậm chí tình trạng sụt lún còn khiến sân.
Nhà ở, tường rào của nhiều hộ nơi đây cũng bị nứt nẻ nghiêm trọng. Con đường này là vào khu dân cư, đường dân sinh. Chỗ tôi đứng này là ngày xưa mặt đường là nó bằng trên cậu này. Thế xong quá trình từ năm 2017, 18, 19 thì nó đắp, chúng tôi khắc phục nhiều lần rồi. Nhưng cứ đắp vào thì lại tụt. Đến giờ này.
Không khắc phục được nữa, vì nó lại thụt quá nhiều rồi, đến khoảng đây, từ đây khoảng mét rưỡi. Báo cáo.

Trước tình trạng này, Ủy ban Nhân dân xã Xuân Quang đã cử cán bộ thường xuyên kiểm tra.
Và đã có văn bản báo cáo lãnh đạo cấp trên, đề nghị các cấp các ngành có liên quan.
Cử cán bộ về kiểm tra, xem xét và đưa ra phương án khắc phục triệt để tình trạng sạt lở.
Bảo đảm an toàn cho người dân trong khu vực bị ảnh hưởng để người dân yên tâm sinh sống.